Kính thưa quý vị, dự kiến 2 ngày nữa thì thành phố Hồ Chí Minh sẽ công bố kế hoạch phòng chống Covid-19.
Trong 30 ngày tới, dự kiến là sẽ tiếp tục giãn cách theo chỉ thị 16 cho đến ngày 15 tháng 9.
Và sắp tới thì nguồn vaccine nhập từ nước ngoài về sẽ rất là hạn chế.
Việc phân bổ vaccine của Bộ Y tế về thành phố Hồ Chí Minh cũng không nhiều.
Chính vì vậy thì thành phố sẽ tận dụng tối đa mọi nguồn lực để có vaccine chích cho người dân.
Và đây là những thông tin được Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cho biết.
Tại cuộc họp báo về công tác phòng chống dịch Covid-19 ngày 13 tháng 8.
Những ngày vừa qua, tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn vẫn diễn biến phức tạp.
Số ca dương còn cao, số ca cần điều trị, ca tử vong còn nhiều.
Thành phố cũng thừa nhận hiện nay nhu cầu chữa trị đang quá tải.
So với năng lực tiếp nhận của các cơ sở y tế.
Vì vậy, nhiệm vụ của thành phố trong thời gian tới phải cố gắng tập trung.
Ngăn chặn nguồn lây, giảm ca dương, giảm ca chuyển nặng để điều trị thật tốt, giảm tử vong.
Trong 2 tuần qua, Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố và các cấp.
Đã có sự tập trung rất lớn trong việc thực hiện chỉ thị 16.
Một cách triệt để hơn, đồng bộ hơn, hiệu quả hơn.
Tinh thần chỉ đạo của Chính phủ, của Thủ tướng Chính phủ.
Thì thành phố đang khẩn trương xây dựng cái kế hoạch thực hiện cái mục tiêu.
Của nghị quyết 86 đến ngày 15 tháng 9 và kể cả sau đó.
Chúng tôi đang chuẩn bị chắc có lẽ là đến chủ nhật này.
Thì sẽ có được một cái kế hoạch chính thức.
Dịch bệnh Covid 19 có thể kéo dài dù các ca bệnh đang đi ngang.
Và có xu hướng giảm nhưng chưa bền vững.
Số F sau ngày 15 tháng 8 vẫn ở mức 3 ca một ngày.
Do đó, nếu không thực hiện triệt để giãn cách xã hội.
Thì rất khó giữ thành quả đã đạt được trong thời gian qua.
Thậm chí tình hình có thể xấu đi do dịch đã thấm sâu vào cộng đồng.
Đặc biệt là tỷ lệ tử vong ở mức cao với trung bình 241 ca một ngày.
Trong những ngày gần đây.
Thành phố đã tập trung để nâng cao hiệu quả điều trị.
Và đặt cái mục tiêu cao nhất là trong những thời gian sắp tới.
Sẽ phải giảm cái số lượng tử vong.
Và để làm được điều này thì một trong những yếu tố tiên quyết.
Là chúng ta phải giảm được những ca bệnh chuyển nặng.
Để sau đó giảm áp lực ở tầng trên.
Và có các biện pháp để giảm tử vong.
Dự kiến thì sau ngày 15 tháng 8 số lượng F0.
Chắc là vẫn ở cái mức khoảng 3.000.

Nếu chúng ta không quyết liệt, triệt để thực hiện các biện pháp chống dịch mạnh mẽ.
Thì sẽ rất khó giữ vững được những thành quả chúng ta đã đạt được.
Thậm chí có thể tình hình xấu đi.
Đánh giá được oxy là vấn đề quyết định trong điều trị.
Đồng thời nhận ra tình hình thiếu oxy ở các khu điều trị.
Lãnh đạo thành phố đã yêu cầu các bệnh viện tuyến quận.
Bệnh viện giã chiến ra soát lại nhu cầu oxy để tiếp tục trang bị.
Đồng thời để chuẩn bị cho thời gian giãn cách còn kéo dài.
Lãnh đạo thành phố sẽ tiếp tục đẩy mạnh cung ứng hàng hóa thiết yếu.
Và thực hiện tiếp các gói an sinh xã hội đợt 3, đợt 4 trong thời gian sắp tới.
Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Trong tháng 8, thành phố sẽ phải đảm bảo độ phủ vaccine trên 70% cho người dân.
Trong khi đó, nhu cầu vaccine của các tỉnh khác cũng lớn.
Vì vậy, thành phố không thể chờ đợi vaccine từ nguồn phân bổ của Bộ Y tế.
Để đảm bảo mục tiêu này, thành phố sẽ triển khai tất cả các nguồn vaccine.
Đến người dân với tinh thần.
Thành phố chỉ cung cấp vaccine đảm bảo chất lượng.
Theo cấp phép của WHO và Bộ Y tế.
Cái trường hợp hàng trăm cái cơ hội đến với thành phố và nhiều cơ hội người ta.

Đến thời điểm hiện tại, thành phố đã hoàn thành 4,3 triệu liều vaccine tiêm cho người dân.
Trong đó hơn 100.000 người đủ hai mũi.
Những ngày qua, tiến độ tiêm vaccine bị chậm lại do nguồn cung vaccine bị hạn chế.
Tuy nhiên, kể từ hôm nay, thành phố sẽ tiếp tục tiêm 1 triệu liều Sinopharm cho người dân.
Sau khi lô vaccine này được Bộ Y tế thẩm định đạt tiêu chuẩn.